Bến Tre hiện đứng thứ 5 trong các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long về lượng khách đến tham quan và doanh thu.
Làm thế nào để năm 2020, Bến Tre tăng doanh thu hoạt động du lịch trên 25%, tổng lượng khách tăng 15%?
Một năm, đưa ngành du lịch tỉnh Bến Tre trở thành nền kinh tế quan trọng dựa trên tiềm năng tự nhiên, văn hóa và con người.
Sở Du lịch tỉnh Bến Tre phối hợp với Hiệp hội Du lịch Việt Nam vừa tổ chức trưng cầu ý kiến.
Hiến kế của các địa phương, các doanh nghiệp lữ hành đến từ thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Hàng năm, Bến Tre đón và phục vụ hơn 1,5 triệu lượt khách, trong đó khách quốc tế chiếm hơn 43.
Trong năm 2017, gần 1,3 triệu lượt khách du lịch đến với tỉnh Bến Tre, tăng hơn 12% so với cùng kỳ.
Doanh thu đạt 1.057 tỷ đồng, tăng 23%. Riêng 6 tháng đầu năm 2018 đã thu hút gần 840.000 lượt khách du lịch.
Tăng 30% so với cùng kỳ năm 2017. Tổng doanh thu đạt trên 676 tỷ đồng.
Để mở rộng thu hút đầu tư vào loại hình du lịch này, trong thời gian tới các đại biểu đã góp ý cho ngành du lịch Bến Tre.
Nên tập trung khai thác, nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch sẵn có như du lịch sinh thái sông nước miệt vườn.
Du lịch sinh thái nông nghiệp công nghệ cao, du lịch tham quan làng nghề, du lịch tham quan di tích văn hóa lịch sử, du lịch trải nghiệm.
Chứ không nên mở rộng các sản phẩm mới.
Bến Tre cũng cần xây dựng cho mình thương hiệu và sản phẩm du lịch riêng biệt, nhất là những sản phẩm liên quan đến dừa.
Các chuyên gia cũng lưu ý ngành du lịch Bến Tre nên phối hợp liên kết chặt chẽ với các ban ngành của địa phương.
Đẩy mạnh loại hình du lịch homestay, cần quan tâm đến an toàn cho du khách khi đi du lịch trên sông.
Hy vọng những ý kiến đóng góp của các đại biểu sẽ giúp cho ngành du lịch xứ Dừa phát triển bền vững trong thời gian tới.